Tối qua ngày 13 tháng 9, tại Văn Miếu Quốc Tử Giám đã diễn ra chương trình kỷ niệm 20 năm thành lập phái đoàn Wallonie Bruxelles tại Việt Nam.
Đây là dịp quan trọng để tổng kết 20 năm hợp tác song phương, tập trung chủ yếu vào hợp tác đại học.
Đồng thời khẳng định mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Wallonie Bruxelles.
Nhận lời mời của Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Ngài Rudy Demonte, Bộ trưởng Thủ hiến Chính phủ Cộng đồng người Bỉ nói tiếng Pháp và đoàn đại biểu đã thực hiện chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 9 năm 2016, nhân dịp kỷ niệm 20 năm thành lập Wallonie Bruxelles tại Việt Nam.
Đây là dịp quan trọng để khẳng định mối quan hệ hợp tác phát triển trên các lĩnh vực văn hóa, khoa học, nghiên cứu, thương mại.
Mở rộng sự hiện diện của Wallonie Bruxelles trong khối ASEAN và khu vực.